Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay tại nhà văn hóa thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người cướp tài sản.
Đối với bị can là Hồ Chí Bảo, sinh năm 1991, ở xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại phiên tòa, trước những tình tiết và chứng cứ của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Hồ Chí Bảo.
Với mức án tử hình và buộc bị cáo Bảo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân 240 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào lúc 15 h ngày 7 tháng 8 năm 2015, đối tượng Bảo đến nhà chị Hồ Thị Tý.
Cũng là trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Tý ở khối 4, thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Với mục đích cướp tài sản nhưng bị phát hiện nên đã ra tay sát hại chị Tý và bố chồng chị là ông Nguyễn Văn Sắt.
Đến khoảng 17 h 45 cùng ngày, sau khi gây án vứt bỏ hung khí, đối tượng Bảo đã bị các trinh sát bắt giữ.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hướng Hóa khi đang băng bó vết thương.
Tang vật Bảo đã cướp gồm hai dây chuyền vàng 24K 10 chỉ, một nhẫn vàng 18K 3 chỉ và hơn 46 triệu 260 nghìn đồng tiền mặt.